Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết là trong 9 ngày nghỉ Tết Kỷ Hợi.
Cả nước xảy ra 276 vụ tai nạn giao thông, làm thiệt mạng 183 người, bị thương 241 người.
Trong đó đường bộ xảy ra là 274 vụ tai nạn giao thông, làm chết 181 người, bị thương 241 người.
Đường sắt xảy ra 2 vụ làm chết 2 người, như vậy giảm 8 người chết một ngày so với Tết Nguyên đán năm 2000.
Trong dịp Tết thì xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng vào ngày 8 tháng.
Trên quốc lộ 1 đoạn qua tỉnh Thanh Hóa giữa hai ô tô làm 3 người thiệt mạng, 5 người bị thương.
Cũng trong 9 ngày Tết thì lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và xử lý hơn 21.000 vụ vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phạt tiền trên 12 tỷ đồng và thu giữ gần 4.000 phương tiện, tước 385 giấy phép lái xe.